Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đến dâng hương, dâng hoa tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Hồ Chí Minh.
Thành kính dâng hoa, dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh trước anh linh của người, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác bày tỏ sự tri ân sâu sắc công lao vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, lãnh tụ xuất sắc của phong trào công nhân và giải phóng dân tộc trên toàn thế giới.
Tiếp đó, Thủ tướng đến dự lễ khánh thành tổng kho và bến cảng xăng dầu DKC Petro tại xã Nghi Thiết, huyện Nghi Lộc. Đây là dự án có quy mô lớn nhất khu vực Bắc Trung Bộ.
Tổng kho được xây dựng với quy mô kho xăng dầu, nhựa đường, ga có sức chứa 115.000 m khối, diện tích sử dụng đất 118.855 m2, tổng mức đầu tư 598 tỷ đồng.
Dự án này đã hoàn thành hai trong tổng số ba giai đoạn với mức đầu tư hơn 1.400 tỷ đồng.
Bao gồm phần kho và phần cảng. Việc đưa vào sử dụng tổng kho xăng dầu DKC có vai trò quan trọng.
Không chỉ với đơn vị mà còn góp phần bổ sung sức chứa tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Trong tương lai, tập đoàn sẽ tiếp tục phát triển hệ thống kho chứa làm đầu mối xuất nhập hàng hóa tại các khu vực khác.
Tập đoàn Thiên Minh Đức cũng đang mở rộng hệ thống phân phối xăng dầu trong cả nước.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo các bộ ngành đã nhấn nút khánh thành tổng kho và bến cảng xăng dầu DKC Petro.